Gây rất nhiều tội ác, là nỗi kinh hoàng với biết bao người, đặc biệt là bà con tiểu thương tại chợ Đồng Xuân.
Cầm đầu băng tội phạm này là Dương Văn Khánh, sinh năm 1956, biệt danh Khánh Trắng. Dưới vỏ bọc của một ông chủ nghiệp đoàn bốc xếp chợ Đồng Xuân.
Liên tục từ năm 1991 đến tháng 5 năm 1996, Khánh Trắng và đàn em đã gây ra nhiều vụ giết người, hiếp dâm, cướp, trốn thuế.
Phần lớn các vụ này, Khánh Trắng giữ vai trò chỉ đạo, đồng thời là kẻ thực hiện tội phạm một cách tích cực nhất.
Khánh Trắng dùng tiền để tạo ra mối quan hệ khá thân với một số đơn vị cá nhân để hợp pháp hóa tội ác của mình.
Ngày 13 tháng 10 năm 1998, bản án tử hình Dương Văn Khánh đã được thi hành tại trường bắn Cầu Ngà.
Đã gần 20 năm kể từ ngày tập đoàn tội phạm này bị xóa sổ, nhưng tính thời sự của vụ án vẫn còn nguyên vẹn.
Chương trình Hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết chưa được công bố về chuyên án triệt phá băng đảng xã hội đen do Dương Văn Khánh cầm đầu.

chương trình hồ sơ vụ án triệt phá băng đảng xã hội đen do dương văn khánh
Khánh Trắng thu hẹp. Khánh Trắng tranh giành chợ tạm Phùng Hưng.
Với Phúc Bồ nhưng không có kết quả nên chuyển hướng xâm lấn sang địa bàn bến xe và chợ Long Biên.
Của Hùng Cuba. Ban đầu hai bên còn thương lượng, nhưng Hùng Cuba không chấp nhận. Khánh Trắng đã dùng thủ đoạn cho tay chân.
Đàn em của mình trong đội dịch vụ bốc xếp Đồng Xuân.
Đón chặn tất cả các ngả đường.
Đầu nguồn vào chợ Long Biên và bến xe.
Buộc các chủ hàng phải cho chúng vận chuyển.
Làm cho vùng Cuba không còn nguồn hàng hóa.
Để bốc xếp vận chuyển.
Dù rất căm thù Khánh Trắng.
Nhưng không thể làm gì được.
Hùng Cuba buộc phải dâng địa bàn bến xe.
Và chợ Long Biên này cho Khánh Trắng.
Và được Khánh cử làm đội phó.
Trên danh nghĩa và ăn lương tháng.
Như những người lao động khác.
Để hợp pháp địa bàn hoạt động.
Khánh cho phát triển tổ chức công đoàn.
Ở đội bốc xếp của Hùng Cuba.
Và cho sáp nhập hai tổ chức công đoàn này.
Thành nghiệp đoàn bốc xếp.
Vận chuyển chợ Đồng Xuân, Long Biên.
Khi đã có vỏ bọc.
Cánh trắng dùng mọi thủ đoạn.
Để thao túng một số cán bộ.
Thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Với cái phương thức thủ đoạn của Dương Văn Khánh.
Các quá trình điều tra.
Thì cơ quan điều tra đã làm rõ rất rõ.
Nhưng mà góc độ nghiên cứu về tội phạm học.
Thì chúng tôi thấy nhận thấy rằng là.
Vào thời điểm đó.
Đây là những phương thức thủ đoạn rất mới.
Và đối tượng phạm tội.
Cũng tỏ ra rất nhạy cảm với thời cuộc.
Chúng đã biết dùng tạo như vỏ bọc.
Vỏ bọc đây không chỉ là vỏ bọc.
Như tội phạm thông thường.
Tội phạm truyền thống.
Mà vỏ bọc này tạo vỏ bọc xã hội.
Một cách tích cực.
Đó là chúng tạo ra hình ảnh.
Của cái đối tượng.
Nó tạo hình ảnh của mình.
Mang tính lương thiện, mang tính tích cực.
Mang tính tham gia vào những điều tốt đẹp.
Của xã hội.
Và qua đó làm cho các cơ quan chức năng.
Các lực lượng chức năng.
Và những người dân xung quanh mất cảnh giác.
Bên cạnh đó, đối tượng đã có.
Đây là một cái biểu hiện rất mới.
Một cái thời điểm đó.
Đối tượng biết tìm cách.
Với các cơ quan chức năng.
Những người có thẩm quyền.
Ở địa phương.
Để qua đó là có.
Cái yếu tố tác động che chắn.
Hoặc là đồng tình.
Hoặc là mất cảnh giác.
Để qua đó đối tượng có thể dễ bề thực hiện hành vi tội phạm.
Vào những thời điểm sau này.
Các đối tượng phạm tội.
Phương thức thủ đoạn cao hơn, tinh vi hơn, đa dạng hơn.
Nhưng vào cái thời điểm chúng ta mới.
Đổi mới mở cửa.
Và cái việc vụ án Dương Văn Kháng.
Là một cái phương thức thủ đoạn rất mới.
Và lúc ấy đấu tranh với đối tượng này cũng cực kỳ khó khăn.
Bởi vì không dễ gì bóc được ra.
Cái phương thức thủ đoạn đó.
Vì chúng đan xen và che giấu tội phạm rất kín.
Kể từ khi chính phủ.
Có Nghị định 36 CP.
về đảm bảo an toàn giao thông đường bộ.
Và trật tự an toàn giao thông đô thị.
Khánh Trắng cho đàn em thành lập một tổ kiểm tra trật tự trong đội.
Bao gồm những tên là đàn em tay chân.
Thân cận chuyên đi phạt bà con buôn bán.
Chủ hàng ra vào khu vực chợ Đồng Xuân.
Mà chúng cho là vi phạm Nghị định 36.
Mức phạt do chúng tự đặt ra.
Tiền thu được đều nộp cho Khánh.
Không những thế, Dương Văn Khánh.
Còn khuếch trương thanh thế.
Qua một số hoạt động từ thiện.
Bằng chính nguồn tiền lấy được của người lao động.
Để phục vụ danh lợi cá nhân của mình.
Đã không ít người lầm tưởng.
Khánh Trắng là người tốt.
Là nhà hảo tâm.
Thậm chí có lúc.
Có người còn gọi Khánh là đồng chí.
Quy luật tất yếu của.
Chuyển biến giai đoạn nền kinh tế.
Giữa một nền kinh tế bao cấp.
Chuyển sang nền kinh tế thị trường. Từ.
Công tác quản lý xã hội.
Thế rồi là các cái cơ chế pháp luật.
Chưa được hình thành kịp thời.
Để đáp ứng với cái tình hình biến đổi của.
Của xã hội. Thì.
Lợi dụng vào đó.
Tội phạm nó lộng hành và nó.
Nó len lỏi vào những cái sơ hở của pháp luật.
Len lỏi vào cái sự mất cảnh giác.
Của cán bộ quản lý nhà nước.
Thế rồi là.
Nó mua chuộc rồi làm.
Làm tha hóa những cái cán bộ.
Để che chắn.
Bênh vực cho các hoạt động tội phạm.
Của Dương Quang Khánh. Tất cả sự lộng hành của Khánh Trắng không qua mắt được lực lượng công an. Kế hoạch triệt phá băng Khánh Trắng được.

điện phá văng khánh trắng
Chịu trả nợ, lại đem tài sản đi tẩu tán, nên đã cử hai tên đàn em thân tín nhất là Nguyễn Quang Vinh và Tạ Văn Ninh lên 71.
DE Kim Mã để thị sát trước. Ngày 22 tháng 5 năm 1996, Khánh Trắng ra chợ Long Biên điều động hơn chục tên đàn.

Là vì cái vụ án ở phố Hàng Chiếu đâm chết người nhưng vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Nên cái việc này đối với Khánh là chuyện quá nhỏ. Và Khánh nghĩ rằng là đây là việc làm đương nhiên, cũng không có gì phải che giấu. Khánh không hề che giấu.
chúng tại bảy mươi một de kỳ mã
Khánh cũng không có cái ý thức phải che giấu cái việc này, vì là nó hoạt động ở cái dạng lộng hành và ngang nhiên và coi thường.
khánh mạnh vay của dương văn khánh
Có liên quan gì đến anh Mạnh, nhưng Khánh và đồng bọn không nghe.

Phải ngồi yên một chỗ, không được ra ngoài. Toàn bộ tài sản, đồ đạc, phương tiện.
Trong hai căn nhà 71D và 71E Kim Mã bị chúng lục phá thu dọn hết. Trong khoảng.

Bốn xe ô tô tải để cướp phá tài sản của những người nói trên. Đó là vào ngày 21 tháng 5 năm 1996.
Qua cái mạng lưới nghiệp.
Trắng đã đến kéo gần 100 quân trong đội bốc.
Nghiệp đoàn bốc xếp của Long Biên Đồng Xuân đến cái nhà 71D, 71E Kim Mã để thu nợ.
chỉ một thời gian ngắn sau đó
Anh Vũ Thanh Mạnh nợ tiền của Cánh Trắng.
Khánh Trắng đến đấy để thu giữ đồ đạc tài sản của toàn bộ khách sạn này, mặc dù đã được hai anh chủ mới trình bày là đây là.
Sản không liên quan đến anh Mạnh nữa, nhưng Khanh Trắng không đồng ý và kéo nhiều xe tải và nhiều.
Lực lượng đến trấn áp, uy hiếp cái hai chủ mới này để thu bộ toàn bộ đồ.
Tài sản và lập biên bản như là cơ quan.

Khánh tổ chức đến gọi là bắt nợ một cái người bị hại ở 71E Kim Mã. Thế thì việc Khánh trực.
Tiếp đưa quân đến dẫn mấy chục đàn.
La đến và đánh đập rồi sau.
Sau đó tháo dỡ toàn bộ trang thiết bị, thu toàn bộ tài sản trong nhà.
Đã lấy xong toàn bộ tài sản, công an phường Kim Mã mới cử cán bộ xuống mời anh Mạnh cùng Khánh.
Chương trình Hồ sơ vụ án ngày hôm nay xin được gửi đến quý vị toàn bộ quá trình triệt phá đường dây tội phạm khét tiếng một thời.
Thì Đào Anh Tuấn báo cho tôi qua điện thoại rằng anh Vinh ơi, giờ G đã điểm. Và như vậy tôi hiểu rằng cái điều gì đã diễn ra, thì lúc đó là cái mũi phóng viên của chúng tôi đã bám theo cái mũi chính để đi đến Nguyễn Thiệp để bao vây nhà của Dương Văn Khánh.
Thì các cái mũi công tác được ngay lập tức được hình thành và triển khai dưới sự chỉ đạo của đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự. Đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự đã phân công 3 mũi, gồm mỗi mũi gồm 3 lực lượng: Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Cảnh sát điều tra Bộ Công an và đội Cảnh sát Hình sự đặc nhiệm Công an Hà Nội để triển khai 3 mũi bắt Dương Văn Khánh, Dương Minh em ruột Dương Văn Khánh và một đối tượng khác là Dương Văn Đích liên quan đến vụ án.
Thế thì 15 giờ 30 chúng tôi ba mũi công tác được triển khai thì.
Tôi được tham gia cái mũi trực tiếp bắt Dương Văn Khánh tại 31 trên Bùi, phố Nguyễn Thiệp, phường Đồng Xuân, Hà Nội.
Thế thì do có cái sự tính toán nghiệp vụ trước thì tôi đã triển khai các cái biện pháp nghiệp vụ xác định Dương Văn Khánh đang có mặt tại nhà cùng với gần một chục đàn em.
Quả đúng như dự đoán của đại tá Nguyễn Tuấn, đám giang hồ nghe Khánh Trắng sắp bị bắt thì mừng lắm, kéo nhau đến phố Nguyễn Xiển để chứng kiến ngày kẻ thù không có bị lợi dụng để đá. Thấy đám giang hồ tụ tập rất đông gần nhà mình, Khánh Trắng cũng chúng đứa trẻ xấu sổ với mình. Vì đã từng bị đối thủ tạt cả axit vào mặt nên Khánh Trắng rất cảnh giác. Hắn huy động gần 20 đàn em trung thành và liều mạng nhất đến nhà mình để bảo vệ. Ông Cường đang ở đâu? Tình hình nào rồi? Báo cáo đi. Vậy là cơ quan công an không cần tốn quá nhiều công mà vẫn gom được hết đám đầu lĩnh của băng giang hồ này. Khi đại tá Nguyễn Hữu Ngọc mặc thường phục bước vào cửa nhà Khánh, Huỳnh Thanh Hóa, một đệ tử thân tín của Khánh, đã chặn lại nhưng bị trung úy Đào Anh Tuấn, cảnh sát hình sự đặc nhiệm Hà Nội hạ ngay lập tức bằng một viên bắn trực tiếp vào gáy. Tức là phương án khi bắt giữ Khánh thì ngoài một cái tổ trinh sát chúng tôi đã bao vây từ trước, mà không phải chỉ bao vây trước cửa nhà đâu, kể cả những cái điểm cao mà có thể quan sát rất rõ và khống chế toàn bộ mục tiêu là chúng tôi đã chiếm lĩnh hết rồi. Thế và tôi nhớ rằng là lực lượng của cảnh sát hình sự đặc nhiệm cùng với C45, tức là cục cảnh sát hình sự, là người trực tiếp tổ chức cái việc bắt giữ Khánh Trắng.
Thế thì trong nhà Khánh thì qua lúc đó anh em báo cáo lại cũng có một số đối tượng là đàn em của Khánh đang ở trong nhà, thì chúng tôi cũng phương án giải quyết từng đối tượng một.
khánh trắng cũng tự tiến phía phía phía phố
khi đám đông phía phía thì đàn tràn áp trở mặt

đánh chấm gần gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em đánh chấm gần đàn em
Danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương đề nghị truy tố đó là tội làm giả, sử dụng giấy tờ giả.
Của cơ quan tổ chức, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và chiếm đoạt tài sản.
Đối với tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, tòa án nhận định Hoàng Văn Trưởng biết rõ.
Chiếc xe mà y sử dụng là không hợp pháp và các loại giấy tờ xe là giả nhưng vẫn mang đi cầm cố.
Lừa chị Loan để vay 500 triệu đồng rồi chiếm đoạt. Hành vi này đã đủ để cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ những chứng cứ có trong vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tuyên phạt Hoàng Văn Trưởng 14 năm tù.
Về tội chiếm đoạt tài sản, 7 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản, 4 năm tù về tội làm tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt cho ba tội danh là 25 năm tù giam, tổng hợp hình phạt 46 tháng tù giam.
Mà Hoàng Văn Trưởng đã bị tuyên án trước đó.
Trong vụ cố ý gây thương tích, buộc Hoàng Văn Trưởng phải chấp hành hình phạt chung của bản án là 28 năm 10 tháng tù giam.
Thời gian chấp hành hình phạt tù tính từ ngày bị bắt là ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Các bị cáo Trần Khắc Quý, Trần Thanh Thức, Phùng Đức Tâm lần lượt bị tuyên phạt từ 6 đến 8 năm tù giam.
Đây là hình phạt thích đáng cho hành vi coi thường pháp luật của các đối tượng hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm.